Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, đến 7 giờ sáng ngày mai mùng 2 tháng 11.
Bão Goni sẽ tiến vào Biển Đông và cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 660 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, cấp 11, giật cấp 13.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, hồi 7 giờ sáng nay ngày 1 tháng 11.
Bão Goni trên khu vực miền Trung Philippines, sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 15, giật cấp 17. Hiện bão Goni đang bắt đầu suy yếu, cường độ bão đã giảm.

Báo động 2, nguy cơ xảy ra sạt lở đất tại các vùng núi từ Nghệ An đến Quảng Ngãi.
Và ngập lụt tại các vùng trũng thấp, các khu đô thị của tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Thừa Thiên Huế và Quảng Nam.
Theo Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Tính đến 7 giờ sáng nay ngày 1 tháng 11, bão số 9 đã khiến 29 người tử vong, 51 người mất tích.
Người bị thương, 93,6 km đường giao thông bị sạt lở hư hỏng, 85 cầu bị hư hỏng.
Nhiều tuyến quốc lộ và đường địa phương đang bị ngập và chưa thông xe ở Nghệ An, Hà Tĩnh.
Hơn 25.000 hộ dân đang bị ngập, còn 250 xã đang mất điện.